Tính từ 16 h ngày 15 tháng 1 cho đến 16 h ngày 16 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid.
Ghi nhận 15.684 ca nhiễm mới, trong đó 41 ca nhập cảnh và 15.643 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 662 ca so với ngày trước đó, tại 61 tỉnh thành phố có 11.196 ca trong cộng đồng.
Hà Nội tiếp tục ghi nhận số ca mắc nhiều nhất cả nước với 2.982 ca.
Và trong ngày thì có hơn 9 300 ca khỏi, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1 727 290 ca.
Số ca tử vong giảm tiếp tục xuống còn 129 trường hợp.
Thông tin từ Bộ Y tế cho đến nay Việt Nam đã có hơn 1,71 triệu bệnh nhân COVID-19 khỏi bệnh.
Trong số các F đang điều trị có 5.750 ca nặng, tổng số ca nhiễm Omicron ở nước ta đã tăng lên 68.
Ca mắc COVID-19 tại miền Tây phần lớn ghi nhận trong cộng đồng.

kể từ đầu dịch đến nay việt nam đã có hai bảy tám trăm sáu mươi hai ca mắc covid mười chín
Và tổng số liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm là gần 167 triệu liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là gần 78 triệu liều, tiêm mũi 2 là hơn 72 triệu liều.
Tiêm mũi 3, tiêm bổ sung, tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Abdala là hơn 16 triệu liều.
Theo công bố của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, tuần thứ hai liên tiếp.
Dịch tại thành phố Hồ Chí Minh ở cấp độ 1 là vùng xanh, chỉ còn 3 quận huyện.
Chỉ còn 3 quận, huyện ở cấp độ 2, đó là vùng vàng.
Trong đó, quận 10, quận Bình Thạnh và thành phố Thủ Đức vừa giảm từ cấp 2 xuống cấp 1.
Nâng tổng số quận huyện đạt cấp độ 1 lên 19.
Hiện chỉ còn 3 địa phương ở cấp độ 2 là quận 1, huyện Cần Giờ, huyện Nhà Bè.
Số ca mắc mới mỗi ngày cũng giảm liên tiếp.
Tỷ lệ ca mắc mới trong cộng đồng chỉ còn 34 trên 100.000 dân.
Hiện nay số ca nhập viện cũng đã giảm mạnh.
Thành phố tạm dừng hoạt động 4 bệnh viện.
giã chiến thu dung bệnh nhân covid mười chín.
Về tiêu chí độ bao phủ vaccine tính đến ngày 14 tháng 1.
Tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều trên địa bàn tp hcm đã đạt 100%.
Tỷ lệ người từ 50 tuổi trở lên được tiêm đủ liều vaccine đạt 88.
Các địa phương xây dựng kế hoạch thiết lập các trạm y tế lưu động.
Tổ chăm sóc người nhiễm bệnh tại cộng đồng.
Và có kế hoạch cung cấp oxy y tế cho các trạm y tế xã phường thị trấn.
Thưa quý vị, chiều ngày 15 tháng 1.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu.
Công an tp Hcm đã khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với Phạm Vũ Phong, giám đốc công ty Nam Phong và Trương Thị Bảo Trân.
Nhân viên phòng vật tư bệnh viện Thủ Đức.
Vì tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại công ty Việt Á, Bệnh viện Thủ Đức và công ty Nam Phong.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, lãnh đạo Bộ Công an.
Ban giám đốc Công an tp Hcm.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành xác minh, thu thập tài liệu và xác định.
Từ tháng 2 năm 2021 đến tháng 9 năm 2021, Bệnh viện Thủ Đức đã mua kit test.
Do công ty Việt Á sản xuất thông qua công ty Nam Phong với tổng số tiền là gần 34 tỷ đồng.
Đơn giá 470.000 đến 509.250 đồng một kíp.
Việc Bệnh viện Thủ Đức mua kit test thông qua công ty Nam Phong là theo chỉ định.
Của công ty Việt Á với mục đích nâng giá trước khi bán vào bệnh viện.
Từ tháng 8 năm 2021 đến tháng 12 năm 2021, Lê Vũ Phong, giám đốc công ty Nam Phong.
Đã chi cho Trương Thị Bảo Trân, nhân viên phòng vật tư Bệnh viện Thủ Đức hơn 990 triệu đồng.
Để hợp thức hóa cho hồ sơ chỉ định thầu, Bệnh viện Thủ Đức yêu cầu và hướng dẫn công ty Nam Phong.
Làm ba bản báo giá do các công ty của người quen Phong đứng tên.
Sau đó hợp thức hóa thủ tục chỉ định thầu cho công ty Nam Phong.
Đồng thời nâng đơn giá bán kit test do công ty Việt Á sản xuất để hưởng hoa hồng.
Từ 30% đến 40% trên giá trị hợp đồng, tương đương số tiền gần 11 tỷ đồng.
Gây thiệt hại cho Bệnh viện Thủ Đức, cũng là tài sản nhà nước đối với toàn bộ số tiền này.
Ngày 15 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Phạm Vũ Phong về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đưa hối lộ và khởi tố đối với Trương Thị Bảo Trân về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, nhận hối lộ.
Việc cơ quan cảnh sát điều tra phát hiện, khởi tố vụ án các bị can nêu trên đã thể hiện sự khẩn trương, tích cực và kịp thời.
Đối với chuỗi các hành vi vi phạm pháp luật của công ty Việt Á và các tổ chức cá nhân liên quan.
Trong sản xuất kinh doanh kit xét nghiệm covid mười chín, góp phần xử lý nghiêm đối với các đối tượng.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh Covid-19 để trục lợi, giải tỏa bức xúc trong dư luận.
Thưa quý vị khán giả, khi dịch bệnh Covid-19 vẫn chưa được kiểm soát hoàn toàn, du lịch an toàn trở thành lựa chọn hàng đầu của các gia đình.
Thế nhưng không phải ai cũng nắm rõ được những điều cần biết cũng như những điều cần thiết để đảm bảo phòng dịch trong suốt hành trình của gia đình mình.
Vậy thì những điều cần lưu ý trước khi đi du lịch là gì? Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Và phóng sự ngay sau đây cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai.
Để chuẩn bị cho chuyến du lịch sắp tới của gia đình, chị Lan đã mua các vật dụng như trang bị quần áo bảo hộ, khẩu trang, dung dịch khử khuẩn để chủ động phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Gia đình tôi thì đi du lịch không theo tour tuyến, cho nên là cái việc chúng tôi cũng chỉ mặc đồ bảo hộ sao cho kín và đeo khẩu trang trong suốt hành trình vậy thôi.
Để đáp ứng nhu cầu du lịch trong mùa dịch, hiện nay nhiều công ty du lịch.
Triển khai các gói du lịch an toàn, trang bị đầy đủ đồ bảo hộ cho các gia đình, cá nhân đăng ký đi theo tour.
Trên tay tôi thì tôi cũng trang bị đầy đủ bộ đồ bảo hộ, kính rồi khẩu trang.
Thế nhưng mà những cái túi đồ du lịch mà đảm bảo phòng chống dịch bệnh như thế này thì có cần thiết hay không?
Và cần lưu ý những gì trong suốt hành trình du lịch của mình.
Thì ngay bây giờ xin mời quý vị cùng theo dõi mục tư vấn với sự tham gia của tiến sĩ bác sĩ Phạm Quang Thái.
Vâng, xin chào bác sĩ ạ.
Thưa bác sĩ thì nhiều người thì có cái thói quen là lên máy bay sẽ thường là mặc đồ bảo hộ.
Vậy thì bác sĩ có thể chia sẻ là đồ bảo hộ khi lên máy bay thì có cần thiết hay không?
Và mặc như thế nào để đúng cách ạ?
Trong các cái hoạt động thông thường thì cái việc mặc bộ đồ bảo hộ đó nếu như được thực hành không đúng.
Thì thậm chí là còn gây nguy hại cho cái bản thân cái người mà sử dụng bộ đồ bảo hộ.
Ví dụ như các cái vấn đề liên quan đến thiếu oxy.
Các cái vấn đề liên quan đến tháo bỏ.
Đồ bảo hộ không đúng nó cũng sẽ dẫn đến cái việc lây nhiễm.
Thì chính cái vấn đề như vậy cho nên chúng tôi không khuyến cáo cái việc mà những người bình thường.
Sử dụng bộ đồ bảo hộ nó vừa gây lãng phí mà nó có thể gây ảnh hưởng đến sức khỏe của chính những người sử dụng bộ đồ bảo hộ đó.
Theo bác sĩ thì đối với những người dân mà có nhu cầu đi du lịch, đặc biệt là gia đình.
Mà không đi theo các cái tour tuyến mà đã đặt trước ấy ạ, thì cần phải lưu ý những gì tại các cái nơi điểm lưu trú?
Về cơ bản mà nói thì sau khi khách cũ rời đi.
Người ta sẽ thay toàn bộ cái hệ thống chăn ga gối.
Trong những cái trường hợp mà chúng ta cảm thấy nghi ngại hoặc là cảm thấy nó chưa được ổn.
Thì cần phải thông báo ngay cho phía lưu trú để người ta có cái biện pháp người ta làm vệ sinh.
Vâng, có nhiều người thì có những cái thói quen là khi mà đeo khẩu trang rồi hoặc là sờ vào các bề mặt khác.
Nhưng mà lại sau đấy thì lại đưa tay ngay lên mắt mũi miệng.
Như thế thì có đảm bảo cái an toàn phòng dịch không thưa bác sĩ?
Cái phần mà nguy cơ nhất cho chúng ta đấy chính là phần mắt mũi miệng.
Là những cái phần mà có thể là virus có thể dễ dàng xâm nhập.
Thì tại những cái thời điểm mà chúng ta có nguy cơ chạm tay vào các cái bề mặt có thể bẩn.
Thì chúng ta phải có cái biện pháp, ví dụ thường xuyên rửa tay, ví dụ như là sử dụng các cái dung dịch sát khuẩn.
Ví dụ như là đi ở ngoài về thì phải thay bỏ quần áo và sử dụng bộ quần áo mới.
Và hoặc là nếu mà có thể tắm rửa được thì càng tốt.
Xin cảm ơn bác sĩ về những nội dung vừa rồi ạ.
Thưa quý vị, sau khi phát hiện thêm 18 ca mắc COVID-19 mang biến chủng Omicron.
Tại tp hcm, đến nay cả nước đã ghi nhận 68 ca nhiễm biến chủng Omicron.
Cả nước đã tiêm hơn 168 triệu liều vaccine phòng covid mười chín, có
Bốn tỉnh thành bao phủ đủ hai liều cho trẻ từ 12 tới 17 tuổi.
tổng số liều vaccine phòng covid mười chín tiêm cho trẻ từ mười hai tới mười bảy tuổi là mười bốn năm trăm mười một tám trăm tám mươi ba liều
883 liều, trong đó mũi một là tám
sáu mươi liều, mũi 2 6 414 023 liều.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương khẩn trương hoàn thành việc tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi hai.
Cho người từ 18 tuổi trở lên, không để sót, đặc biệt là người có bệnh nền, người trên 50 tuổi.
Hoàn thành tiêm mũi 2 cho người từ mười hai đến mười tám tuổi trong tháng 1 năm 2022.
Mũi thứ ba cho người từ 18 tuổi trở lên trong quý i năm 2022.
đặc biệt lưu ý các đối tượng thường xuyên di chuyển từ mười tám tới năm mươi tuổi
tám tới 50 tuổi và.
Các nhóm đối tượng có nguy cơ cao mắc bệnh, chủ động có kế hoạch phương án tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ em từ 5 tuổi đến 11 tuổi theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới, thực tiễn thế giới và Việt Nam.
Vâng, trước diễn biến hết sức phức tạp của dịch COVID-19, đặc biệt là ở trong nước đã ghi nhận.
Các ca nhiễm biến chủng Omicron, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế vừa có văn bản yêu cầu đảm bảo.
Cung ứng thuốc phòng chống dịch bệnh và nhu cầu sử dụng thuốc trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Theo đó, để đảm bảo đáp ứng đầy đủ nhu cầu thuốc chữa bệnh phục vụ nhân dân, đặc biệt trong công tác.
Phòng chống dịch covid mười chín và các dịch bệnh có thể xảy ra vào mùa đông xuân cũng như thuốc phục vụ.
Nhu cầu trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, Sở Y tế các tỉnh thành phố cần chỉ đạo các bệnh viện.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật trực thuộc sở khẩn trương xây dựng kế hoạch và triển khai dự trữ thuốc.
Để đảm bảo sẵn sàng cung ứng đủ thuốc.
Tuyệt đối không để xảy ra tình trạng khan hiếm, thiếu thuốc phục vụ cho công tác khám chữa bệnh cho nhân dân.
Đảm bảo chất lượng và giá thành hợp lý, không để xảy ra tình trạng tăng giá đột biến.
Chú trọng bảo đảm sẵn sàng cung ứng đủ thuốc phục vụ công tác cấp cứu, phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt là dịch covid mười chín.
Thuốc phục vụ nhu cầu khám chữa bệnh trong dịp Tết Nguyên đán cũng như thuốc điều trị các bệnh.
Thường xảy ra trong mùa đông xuân như sốt xuất huyết, cúm A, tay chân miệng, sởi, rubella.
Tiêu chảy do virus rota, các bệnh lây truyền qua đường hô hấp, tiêu hóa.
Cục Hàng không Việt Nam đang thúc đẩy đàm phán với nhà chức trách hàng không các quốc gia.
Để thống nhất nối lại các chuyến bay quốc tế nhằm đáp ứng nhu cầu về nước đón Tết của người Việt Nam ở nước ngoài.
Theo số liệu thống kê từ Cục Hàng không Việt Nam cho thấy.
Khoảng 140 người có nhu cầu người Việt Nam về nước đón Tết.
Dự báo lượng khách về Việt Nam sẽ vượt 30 hành khách một tuần.
Bao gồm cả công dân Việt Nam, Việt kiều và người nước ngoài là khách ngoại giao, công vụ, chuyên gia, nhà đầu tư.
Hiện tại, Cục Hàng không Việt Nam đang thúc đẩy đàm phán với nhà chức trách hàng không các nước.
Vùng lãnh thổ đang triển khai kế hoạch nối lại các chuyến bay quốc tế thường lệ.
Để thống nhất nối lại các chuyến bay quốc tế thường lệ với Việt Nam.
Và tăng tần suất các chuyến bay trong điều kiện phù hợp.
Nhằm đáp ứng nhu cầu về nước của người Việt Nam ở nước ngoài nhân dịp Tết Nguyên đán.
Thưa quý vị, theo thông tin từ Sở Y tế thành phố Hồ Chí Minh, đến sáng nay ngày 16 tháng 1.
Tại thành phố đã phát hiện thêm 18 ca mắc Covid-19 mang biến chủng Omicron.
Tất cả đều là ca bệnh nhập cảnh và đã được cách ly.
Trong số này, một bệnh nhân nữ 82 tuổi trở về từ Mỹ và mắc nhiều bệnh nền.
đang được điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
17 trường hợp còn lại không có triệu chứng, hiện đang theo dõi cách ly tại bệnh viện giã chiến số 12.
Cho đến thời điểm hiện tại, tp hcm đã ghi nhận có 30 ca mắc Covid-19 mang biến chủng Omicron.
Tất cả trường hợp này đều được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Trước đó, Bộ Y tế cảnh báo biến chủng Omicron có tốc độ lây nhiễm rất nhanh.
Đặc biệt ở nhóm chưa tiêm chủng, có thể dẫn đến sự gia tăng nhanh chóng số ca mắc.
Gây quá tải hệ thống y tế.
Như chúng tôi đã thông tin, với hơn 200 bệnh liên quan đến hậu Covid-19.
Những hậu quả sau khi F0 khỏi bệnh được xem là vấn đề mới phát sinh của thành phố.
Khi ghi nhận không ít người gặp vấn đề sức khỏe sau khi mắc Covid-19 khá đa dạng.
Với mục tiêu giúp cho F0 mắc hội chứng hậu Covid-19 mau chóng bình phục.
Sáng nay, 12.000 F đã được thăm khám chăm sóc sức khỏe miễn phí.
Theo chương trình chung tay chăm sóc sức khỏe nhân dân hậu nhiễm Covid-19.
Đây chỉ là một trong số 500 trường hợp được thăm khám và điều trị.
Tại Viện Y Dược học Dân tộc tp hcm sáng nay.
Có mặt trong buổi khám bệnh dành cho F hậu Covid 19 sáng nay.
Người đàn ông này cho biết khi mắc Covid 19, anh chỉ bị ho nhẹ.
Mất mùi vị tầm 4 đến 5 ngày sau thì hồi phục.
Thế nhưng sau khi mắc bệnh, dù đã 2 tháng trôi qua.
Nhưng sức khỏe anh vẫn chưa hồi phục như lúc đầu.